Mùa nước nổi về mang theo nhiều cá tôm, thủy sản tràn đồng. Đây cũng là dịp nhiều bà con miền Tây.
Ăn nên làm ra trong những tháng nước nổi. Tuy nhiên, bà con cũng cần nâng cao ý thức trong.
Việc khai thác biết chọn lọc để tránh đánh bắt cá con, tránh tận diệt, lãng phí nguồn thủy sản.
Đây là hình ảnh phóng viên ghi nhận được trên cánh đồng xã Thường Thới Hậu B, hàng chục tay lưới.
Có mắc lưới nhỏ răng dày đặc trên cánh đồng. Mỗi ngày, hàng chục ký cá con như cá rô, cá sặc.
Cá heo, tất cả còn rất non, chủ yếu để làm mồi bị khai thác. Sung điện để bắt cá là một hình.
Thức đánh bắt tận diệt bởi nguồn điện gây tê chết nguồn cá một cách không chọn lọc.
Bên cạnh đó, sung điện còn gây nguy hiểm đến tính mạng nếu không được ứng cứu kịp thời. Thực tế.
Mỗi năm đã có nhiều trường hợp tử vong do đánh bắt sung điện. Các ngành chức năng hiện đang.
Tăng cường công tác tuyên truyền, khuyến cáo mọi ngư dân nâng cao ý thức nhằm góp phần.
Gìn giữ, nuôi dưỡng nguồn thủy sản được dài lâu.